Cần hơn 21.000 tỷ đồng để cấp điện cho hầu hết các hộ dân nông thôn chưa có điện là thông tin được đưa ra.
Tại hội nghị tham vấn huy động nguồn vốn đầu tư dự án cấp điện nông thôn, miền núi và hải đảo giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Vốn vay Ngân hàng Thế giới do Bộ Công Thương phối hợp với Ngân hàng Thế giới tổ chức vào sáng ngày 18 tháng 12 tại Hà Nội.
Thời gian qua, Ngân hàng Thế giới đã huy động khoảng 2 tỷ đô la Mỹ trong cam kết 5 tỷ đô la Mỹ của Ngân hàng Thế giới.
Cho chương trình điện khí hóa ở Việt Nam.
Ngân hàng Thế giới cũng khẳng định điện khí hóa là một trong những ưu tiên dành cho Việt Nam.
Và hoan nghênh sáng kiến của Bộ Công Thương, Chính phủ Việt Nam trong việc huy động các nguồn lực để thực hiện chương trình này.
Theo kế hoạch, giai đoạn 2020-2025, Việt Nam đặt mục tiêu hầu cấp điện cho khoảng hơn 871.000 hộ dân.
Của hơn 6.800 thôn bản trên địa bàn 2.197 xã, tương ứng với nguồn lực huy động khoảng 21.143 tỷ đồng.
Theo Bộ Công Thương, để thực hiện được mục tiêu trên.
Rất cần có sự tham gia của các tổ chức tín dụng, tài chính quốc tế cùng với những nỗ lực của chính phủ Việt Nam.
Để đưa Việt Nam trở thành một trong những nước đi đầu trên thế giới trong công tác đầu tư điện nông thôn.